Để sau này hết dịch thì dựa trên nền tảng đó phát triển.
Cảm nhận chung của người dùng là không nhất quán, không liên thông.
Vừa khó sử dụng, vừa trùng lắp, thậm chí ở một mức độ nhất định.
Là triệt tiêu vai trò giữa các ứng dụng với nhau.
Thực tế đang đòi hỏi là cần tích hợp và thống nhất các tính năng.
Có liên quan đến phòng chống COVID-19 vào trong một ứng dụng duy nhất.
Có tính chất quốc gia và liên thông dữ liệu.
Được phối hợp phát triển bởi các bộ ngành.
Thay vì tạo ra nhiều app khác nhau.
Cư dân mạng tin rằng Bộ Công an sẽ phát huy thế mạnh.
Là cơ quan quản lý dữ liệu của người dân.
Cùng Bộ Y tế và các bộ ban ngành khác sẽ sớm giải quyết được bài toán này.
Tích hợp những phần mềm là cần thiết và bỏ những phần mềm không cần thiết.
Tôi thấy sử dụng phần mềm của Bộ Công an là đúng và nên là gốc.
Các phần mềm của các cơ quan khác tích hợp thêm vào đây.
Để thuận tiện cho người dân và chính quyền.
Mình đồng ý quy về cho Bộ Công an quản lý là tốt nhất.
Vì họ có sẵn dữ liệu dân cư cả nước.
Đúng vậy, phải thống nhất thì mới quản lý được.
Việc khai thác tận dụng công nghệ trong phòng chống dịch là cần thiết.
Nếu không có quy hoạch này.
thì việc xây dựng và phát triển các ứng dụng tràn lan như thời gian vừa qua vẫn tiếp tục diễn ra.
Công thức chống dịch bây giờ là 5K cộng vaccine và thuốc cộng công nghệ.
Vì thế, cần đẩy nhanh tiến độ liên thông dữ liệu giữa các ứng dụng này.
Để tạo thuận lợi cho người dân khi sử dụng.
Và góp sức chống dịch thành công.
Bạn nghĩ sao về việc có quá nhiều ứng dụng khai báo y tế?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Quý vị thân mến, theo thông tin của cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 trong ngày 11 tháng 9.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã giao Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chính thức công bố và triển khai các nền tảng công nghệ bắt buộc dùng chung toàn quốc.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Như là sổ sức khỏe điện tử, khai báo y tế.
QR code hay xét nghiệm, kết nối liên thông các cơ sở dữ liệu hiện có.
Đặc biệt là dữ liệu dân cư.
Thủ tướng yêu cầu thống nhất một ứng dụng trong phòng chống dịch để thuận tiện nhất cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, Cục Hàng không Việt Nam đã và đang lấy ý kiến đề xuất.
Kế hoạch khai thác các đường bay nội địa thường lệ trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19.
Để gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Bước đi này nhằm duy trì hoạt động hàng không.
Tránh đứt gãy nền kinh tế trong điều kiện một số địa phương đã có kết quả khả quan trong phòng chống dịch bệnh.
Đây có thể được coi là một tín hiệu vui cho ngành du lịch trong nước và các địa phương có điểm du lịch.
Vậy để mở cửa trở lại đường bay nội địa cần chuẩn bị những điều kiện gì?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay tiến sĩ Nguyễn Đình Cung.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Đình Cung đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Và trước khi đến với cuộc trao đổi thì xin mời ông cũng như là quý vị khán giả hãy theo dõi một số thông tin để chúng tôi tổng hợp ngay sau đây.
Cục Hàng không Việt Nam đưa phương án phân nhóm cảng hàng không sân bay.
Xây dựng phương án phân các sân bay thành 3 nhóm A, B, C, tương ứng là vùng xanh, vùng vàng và vùng đỏ.
Theo đó, vùng xanh các sân bay thuộc tỉnh thành trực thuộc trung ương.
Không có khu vực áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Vùng vàng là các sân bay thuộc địa phương chỉ áp dụng giãn cách xã hội theo từng khu vực.
Cấp quận huyện trở lên trong tỉnh thành phố theo chỉ thị 16.
Vùng đỏ gồm các sân bay ở địa phương đang áp dụng giãn cách xã hội toàn bộ theo chỉ thị 16.
Vâng ạ, thưa tiến sĩ Nguyễn Đình Cung, như vậy là Cục Hàng không thì đang lấy ý kiến để trình Bộ Giao thông Vận tải.
Về cái đề xuất là mở lại các đường bay nội địa.
Ông có suy nghĩ như thế nào về đề xuất này trong bối cảnh hiện nay?
Tôi cho rằng là đề xuất như thế này trong bối cảnh hiện nay là.
Đề xuất kịp thời và hợp lý vì chúng ta đang thay đổi cái gọi là chiến lược chống dịch. Và.
Bằng cách là chuyển sang thích ứng với tình trạng dịch bệnh.
Và từng bước mở cửa lại nền kinh tế để khôi phục lại sản xuất.
Và khôi phục lại sinh kế bền vững của người dân.
Tôi cho rằng đề xuất này là hợp lý và kịp thời.
Vâng ạ, vậy nếu được thông qua thì theo ông trách nhiệm của các ngành hàng không.
Của các hãng hàng không khi tổ chức các chuyến bay theo vùng như chúng ta được biết.
Đó là vùng xanh, vùng vàng và vùng đỏ thì cần phải đảm bảo những điều kiện gì ạ?
Thực ra đầu tiên thì không phải nói đến các hãng hàng không.
Mà phải nói đến các cơ quan nhà nước.
Phải quy định những tiêu chuẩn, tiêu chí về an toàn dịch bệnh.
An toàn kiểm soát dịch bệnh.
Đầu tiên là vùng ABC thì cái tiêu chuẩn nào được coi là vùng A, vùng B, vùng C?
Như vậy thì.
Trên cơ sở những tiêu chuẩn đó, người ta xác định ra vùng này là vùng A, vùng kia là vùng B.
Điều thứ hai là quy định về hành khách, ai sẽ được đi.
Tôi cho rằng hiện nay chúng ta có thể có là những người đã tiêm đủ hai lần vaccine.
Thì có thể là được đi tự do.
Những người tiêm một thì có thể cần phải xét nghiệm.
Và những người mà chưa ở vùng A, vùng xanh thì đi thế nào?
Và những người vùng đó.
Thì đi thế nào? Đó là quy định về người là một.
Hai là quy định về phương tiện.
Loại phương tiện thì cần phải đảm bảo tiêu chí gì?
Quy định về sân bay, bến cảng.
Thì tôi cho rằng là đấy, những quy định như thế để các doanh nghiệp, các hãng không và người dân chúng ta biết và tự chấp hành.
Thì tôi cho rằng đó là điều rất quan trọng.
Đó là rất quan trọng để chúng ta áp dụng một thống nhất trên toàn quốc.
Chứ không phải là chỉ tỉnh này thì thế này và tỉnh khác thì nó lại thế khác.
Thì đấy là tôi cho rằng đó là điều rất quan trọng.
Cần phải có trong cái đề án này.
Rõ ràng như ông vừa nói thì là cái đề xuất này là kịp thời, là cần thiết để chúng ta phục hồi nền kinh tế.
Tuy nhiên thì ngoài những cái điều ông vừa chia sẻ, còn ông có thể phân tích sâu hơn.
Đối với các ngành hàng không phải tính toán đến những cái vấn đề gì để chúng ta.
Tránh được cái tình trạng lây nhiễm chéo về vấn đề nguồn lực, vấn đề kiểm soát, rà soát như thế nào?
Rõ ràng là trên cơ sở những quy định về của.
Nhà nước về quản lý cái an toàn dịch bệnh.
Thì các hãng hàng không nói riêng và các doanh nghiệp.
Nói chung của chúng ta là bắt đầu phải xây dựng cái quy trình nội bộ.
Để vận hành cái quy trình như vậy thì chúng ta biết rằng là.
Check in thì nó thế nào?
Check out sao, trong quá trình này thì giãn cách xã hội đảm bảo tính 5K của chúng ta thế nào.
Và chúng ta làm sao mà chúng ta kiểm soát được.
Là người này đúng là.
Hành khách này đúng là được.
Được quyền đi. Như vậy là phải có một cái sự kết nối.
Rất là nhịp nhàng, thông suốt.
Giữa những cái nền tảng.
Kiểm soát về sức khỏe y tế của người dân.
Và trong đó đặc biệt là có.
Dữ liệu về.
Về vaccine đối với từng người dân để chúng ta tự kiểm soát lấy nhau.
Thì đấy là tôi cho rằng là những cái điều như thế là điều rất quan trọng.
Phải xây dựng cái quy trình nội bộ đồng thời với đó.
Nhà nước chúng ta phải xây dựng được một cái kết nối, cái nền tảng kết nối.
Mà bất cứ ai đều có thể kiểm soát và theo dõi được.
Cái tình trạng dịch bệnh của.
Để chúng ta có thể kiểm soát lẫn nhau.
Vâng ạ, nhiều chuyên gia về kinh tế, về du lịch thì đã có ý kiến cho rằng chúng ta cần thiết.
Phải triển khai về vấn đề hộ chiếu vaccine.
Để có thể phục hồi và phát triển thị trường du lịch nội địa.
Ý kiến của ông như thế nào?
Liệu rằng chúng ta có cần thiết phải có.
Một cái cơ quan.
Để triển khai hộ chiếu vaccine hay không?
Tôi nghĩ rằng trong nội địa thì không cần một cơ quan.
Triển khai cái hộ chiếu vaccine mà chỉ cần nhà nước quyết định.
Có thể là Bộ Y tế quy định hoặc là Thủ tướng quyết định.
Hoặc là Bộ Công an quyết định.
Về cái việc là ai được.
Quyền di chuyển.
Và được quyền di chuyển như thế nào.
Để tôi là và như vậy thì chúng ta như trên tôi nói là phụ thuộc vào tình trạng vaccine.
Đấy là cái điều ở trong nước.
Còn hộ chiếu vaccine tôi nghĩ rằng là nó áp dụng nhiều hơn cho.
Cái du lịch quốc tế.
Là bởi vì.
Cần phải có sự thừa nhận lẫn nhau.
Và đảm bảo được một cái.
Một cái cách thức để có thể kiểm soát được.
Rằng người đó đúng là.
Đảm bảo cái điều kiện để đi du lịch, cho nên tôi cho rằng là.
Có thể ở trong nước.
Thì không cần thiết, nhưng đối với du lịch quốc tế.
Thì cần một cơ quan.
Có thể ở đây có thể như là du lịch quốc tế thì có thể Bộ Giao thông hoặc là bộ.
Văn hóa thể thao du lịch.
Hoặc Bộ Ngoại giao.
Hoặc là mấy cơ quan này phối hợp.
Tùy thuộc vào.
Vào cái tình trạng hiện nay.
Vâng ạ, từ đầu cuộc trao đổi đến nay thì dường như chúng ta đang nói đến bàn luận về cái vấn đề là điểm đi.
Thế còn vấn đề điểm đến.
Thì như thế nào thưa ông?
Với các địa phương.
Có thể được mở lại đường bay nội địa.
Có các điểm du lịch thuộc vùng xanh.
Thì họ phải cần phải tổ chức.
Việc tiếp đón như thế nào để đảm bảo an toàn phòng chống dịch?
Tôi nghĩ rằng tất nhiên là chúng ta có thể bắt đầu mở cửa từ từ thì là.
Lúc đầu mở cửa là điểm xanh nhưng dần dần có thể mở ra cả điểm vàng.
Tùy thuộc vào và chúng ta cứ dần dần như thế chúng ta mở. Đối với các địa phương mà có.
Có thế mạnh thì rõ ràng bây giờ chúng ta địa phương đó phải cùng với doanh nghiệp.
Là rà soát lại cái thực trạng hiện nay.
Doanh nghiệp nào đang có thể tồn tại được.
Đang tồn tại và đang có thể đi vào hoạt động ngay được.
Và hỗ trợ và họ cho họ trong phục hồi ngay cái hoạt động.
Cùng với đó.
Là xây dựng.
Một cái quy trình.
Là tiếp đón.
Hành khách để đảm bảo rằng.
Quy trình đó đảm bảo được cái.
Tiêu chuẩn an toàn về dịch bệnh.
Đồng thời với đó là kiểm soát được.
Đúng những người đến.
Là những người.
Đảm bảo an toàn về dịch bệnh.
Thì tôi cho rằng đấy là những.
Cái điểm mà chúng ta cần phải.
Phải chú ý.
Đối với những cái địa phương mà có đón du khách.
Vâng ạ, với nỗ lực của lực lượng tuyến đầu thì rất nhiều địa phương đã có những cái tín hiệu khả quan trong phòng chống dịch bệnh.
Và chúng ta vẫn hy vọng rằng cuộc sống sẽ sớm trở lại trạng thái bình thường mới, kinh tế thì dần dần phục hồi.
Tuy nhiên mỗi bước đi thì có lẽ cần phải tính toán thật là kỹ lưỡng.
Để làm sao chúng ta có thể bảo vệ được cái thành quả chống dịch của chúng ta được không ạ?
Một lần nữa thì cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Đình Cung đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và có những cái phân tích rất cụ thể vừa rồi. Cảm ơn ông.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với một số nội dung đáng chú ý khác.